Tại trụ sở Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp vừa diễn ra buổi gặp gỡ các thế hệ trẻ người Việt tại Pháp.
Ủng hộ các nạn nhân chất độc da cam dioxin ở Việt Nam.
Trong vụ kiện 26 công ty hóa chất của Mỹ đã cung cấp chất độc hóa học cho quân đội Mỹ.
Sử dụng trong chiến tranh ở Việt Nam, đòi công lý cho các nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Quê hương xứ sở, thể hiện tinh thần nhân đạo cao cả, chia sẻ nỗi đau và sự mất mát với gần 5 triệu nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Ở trong nước, nhiều người không còn nói được tiếng Việt nhưng vẫn sẵn sàng góp sức trong quá trình đi tìm công lý cho các nạn nhân.
Trong những năm vừa qua, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp luôn đồng hành với cuộc đấu tranh pháp lý nhằm giành lại công lý.
Và lẽ phải cho các nạn nhân chất độc da cam, dự kiến ngày 12 tháng 10 tới, tòa án ở thành phố Ivry.
Phía nam thủ đô Paris sẽ tiến hành phiên tranh tụng để xét xử vụ kiện.